Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án bắt hai đối tượng.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 15 bánh heroin.
Hai đối tượng là Phạm Văn Tiến, chú xã Nghi Trường, huyện Nghi Lộc và Đinh Bạt Long.
Chú xã Thanh Phong, huyện Thanh Trường.
Đây là mắt xích quan trọng trong đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy từ nước ngoài.
Thông qua đường tiểu ngạch, thẩm lậu vào địa bàn huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Qua huyện Diễn Châu rồi đi ra các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Thủ đoạn của các đối tượng hết sức tinh vi, xảo quyệt khi ngụy trang dưới vỏ bọc lái xe gia đình.
Để vận chuyển ma túy và thường xuyên thay đổi phương tiện, tuyến đường di chuyển.
Phương thức liên lạc nhằm đối phó với cơ quan chức năng.
Sau một thời gian điều tra, đến khoảng 21 h 5 ngày 26 tháng 2.
Tại khu vực đường rẽ lên cao tốc Bắc Nam, đoạn Diễn Châu Nghi Sơn.
Công an huyện Diễn Châu phối hợp với đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 4.
Phòng 6, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, bắt quả tang Tiến và Long.
Đang vận chuyển trái phép 15 bánh heroin.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với các phòng nghiệp vụ và công an huyện Tân Phú vừa triệt phá đường dây đánh bạc qua mạng.
Bắt giữ nhiều đối tượng.
Số tiền giao dịch cá cược của đường dây đánh bạc này ước tính lên đến 1,5 tỷ đồng.
Trước đó, thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao chủ trì.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai và công an huyện Tân Phú.
Cùng các đơn vị nghiệp vụ triển khai 4 tổ công tác tiến hành bắt giữ các đối tượng.
Gồm Nguyễn Quốc Nam, Nguyễn Tấn Đạt, Đỗ Văn Nhân, Thái Văn Đại Việt, Nguyễn Thanh Tuấn.
Tất cả cùng trú tại huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai, cùng nhiều tăng vật, phương tiện.
Được các đối tượng sử dụng vào việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc. Dạ em nạp vào tài khoản trên mạng á, xong rồi em nạp vào đó mới đầu là chỉ có 10 triệu thôi, tại chưa có tin. Thì sau đó cái em mới nạp 100 triệu, lấy một tài khoản 100 ngàn để em cắt nhỏ ra để em giao cho những khách.
Quá trình điều tra, công an tỉnh Đồng Nai xác định thông qua mạng internet.
Nguyễn Quốc Nam tổ chức cho các con bạc ở huyện Tân Phú và một số địa phương khác.
Cá cược bóng đá thắng thua bằng tiền qua website.
Nam mua tài khoản tổng, tài khoản master có 150.000 điểm, mỗi điểm tương ứng với 12.000 đồng.
Sau đó chia thành nhiều tài khoản quản lý agent.
Từ tài khoản quản lý có thể chia thành nhiều tài khoản trang, member.
Để giao cho con bạc đăng nhập tham gia cá cược trực tiếp.
Mỗi điểm tương ứng với số tiền từ 15 đến 25 nghìn đồng.
Sau mỗi tuần, các đối tượng thanh toán kết quả thắng thua với nhau.
Bằng hình thức chuyển khoản qua ngân hàng hoặc tiền mặt.
Với thủ đoạn các đối tượng này là đã sử dụng các trang cá cược bóng đá trực tuyến của nước ngoài.
Đối tượng cầm đầu là xác định là Nguyễn Quốc Nam.
Đã cấu kết với nhiều đối tượng trên địa bàn.
Thực hiện hành vi cá cược, cá độ, bóng đá trực tuyến.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc trực tuyến trên các trang mạng xã hội.
Chỉ tính riêng từ ngày 1 tháng 1 năm 2024 đến ngày 7 tháng 1 năm 2024.
các đối tượng đã giao dịch hơn tám mươi hai bốn trăm linh trang
82.466 điểm, tương ứng với số tiền khoảng 1,5 tỷ đồng.
Căn cứ tài liệu, chứng cứ thu thập, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Phú.
Tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam các đối tượng trên.
Để tiếp tục điều tra làm rõ. Vụ án đang được các đơn vị liên quan phối hợp mở rộng điều tra.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt bị can để tạm giam 3 tháng đối với Nguyễn Thị Hòa, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Vạn Phúc.
Trú tại thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang về hành vi vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Trước đó vào hồi 6 h 30 phút ngày 21 tháng 11 năm 2023, lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện lập biên bản vụ việc.
Nghi có dấu hiệu khai thác chế biến khoáng sản làm vật liệu xây dựng trái pháp luật xảy ra tại tổ 7 thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang.
Kết quả điều tra xác định năm 2023, Nguyễn Thị Hòa với vai trò là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Vạn Phúc.
Đã lợi dụng chủ trương của Ủy ban nhân dân tỉnh về việc chấp thuận các điểm khai thác khoáng sản làm vật liệu xây dựng thông thường.
Phục vụ chương trình nông thôn mới nằm trên địa bàn tỉnh Hà Giang để khai thác đá.
Bán ra ngoài thị trường với số lượng lớn, thu lợi bất chính hàng tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã tiến hành ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Đối với Lê Anh Duy, chú tổ 47 phường An Hải Đông, quận Sơn Trà về hành vi chiếm giữ trái phép tài sản.
Theo đó, vào ngày 31 tháng 12 năm 2021, chị Hà có nhờ Lê Anh Duy xem bói trên mạng và thỏa thuận số tiền 300.000 đồng.
Tuy nhiên, trong quá trình chuyển khoản, chị Hà đã chuyển nhầm cho Duy 3 triệu đồng.
Khi biết đã chuyển nhầm, chị Hà đã tìm cách liên lạc đề nghị Duy trả tiền nhưng Duy đã không trả lại.
Vào ngày 29 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà thông báo số 187 về việc đề nghị trả lại tiền.
Chuyển nhầm cho chị Hà nhưng Duy không đồng ý chuyển trả. Vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đưa ra xét xử vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đối với hai bị cáo Trương Quang Việt, cựu giám đốc CDC Hà Nội và Lê Minh Tuyến.
Cựu trưởng phòng tài chính CDC Hà Nội. Tuy nhiên, chỉ có bị cáo Lê Minh Tuyến có mặt tại tòa.
Bị cáo còn lại là cựu giám đốc CDC Hà Nội Trương Quang Việt có đơn xin hoãn phiên tòa do đang điều trị nội trú.
Tại bệnh viện từ chiều ngày hôm qua. Theo trình bày của gia đình thì ông Việt bị huyết áp cao, tiền đình.
Viện kiểm sát đánh giá ông Việt là chủ mưu cầm đầu vụ án nên lời khai của bị cáo sẽ làm sáng tỏ hành vi.
Của những người có liên quan. Việc ông Việt có mặt là cần thiết. Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hoãn phiên tòa.
Song kiến nghị sớm đưa vụ án ra xét xử. Hội đồng xét xử cho biết lần tới nếu các bị cáo vẫn vắng mặt.
Thì tòa sẽ áp dụng biện pháp ngăn chặn, dẫn giải hoặc xét xử vắng mặt. Ngày mở lại phiên tòa chưa được công bố.
Tổ công tác số 2 Bộ Công an phối hợp với các lực lượng của Công an tỉnh Quảng Bình tổ chức kiểm tra.
Xử lý vi phạm nồng độ cồn và ma túy đã phát hiện và bắt giữ đối tượng vận chuyển trái phép gần 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Trước đó vào tối ngày 26 tháng 2, tại km số 657 300 trên đường Lý Thánh Tông, xã Lộc Ninh, thành phố Đồng Hới.
Lực lượng công an đã đón dừng phương tiện xe mô tô do một nam thanh niên điều khiển để kiểm tra.
Quá trình kiểm tra, nam thanh niên điều khiển xe mô tô bỏ chạy thì bị tổ công tác truy đuổi và bắt giữ.
Đối tượng khai nhận tên là Trần Văn Lợi, trú tại thị xã Ba.
Đồn kiểm tra phát hiện 1.980 viên ma túy tổng hợp loại hồng phiến.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã tạm giữ đối tượng Trần Văn Lợi để tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh chủ trì phối hợp với công an các địa phương Móng Cái, Cẩm Phả, Vân Đồn.
Và các đơn vị nghiệp vụ liên quan vừa truy bắt thành công đối tượng Bùi Văn Lương.
Trú tại thôn Bắc, xã Vạn Ninh, thành phố Móng Cái về hành vi giết người.
Theo điều tra vào đêm ngày 25 tháng 2 vừa qua, tại quán bar Kinh Đô thuộc khu 3 phường Trần Phú, thành phố Móng Cái.
Do mâu thuẫn bột phát khi đang uống bia, nghe nhạc, Bùi Văn Lương đã dùng dao đâm một nhát vào ngực trái.
Của một nam thanh niên sinh năm 1992, trú tại khu 6 phường Ca Long, thành phố Móng Cái làm nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, Lương đã bỏ trốn khỏi địa phương. Đến 9 giờ 30 phút ngày 28 tháng 2.
Sau hơn 48 giờ gây án, lực lượng chức năng đã truy bắt thành công Bùi Văn Lương khi đối tượng đang lẩn trốn.
Tại khu vực núi đá thuộc hòn Bọ Cắn trong vùng biển Hòn Nét thuộc thành phố Cẩm Phả.
Tại cơ quan điều tra, Bùi Văn Lương đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Còn tại tỉnh Vĩnh Long, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Bình Minh vừa bắt được đối tượng.
Truy nã Trần Kim Tử Long, trú tại xã Mỹ Hòa, thị xã Bình Minh, có liên quan trong vụ dùng súng.
Gây dối trật tự công cộng xảy ra tại phường Thành Phước, thị xã Bình Minh vào ngày 21 tháng 5 năm hai nghìn.
Theo hồ sơ thì trước đó vào chiều tối ngày 21 tháng 5 năm 2023, Công an thị xã Bình Minh nhận được tin báo.
Có vụ nổ súng bắn người xảy ra ở khóm 3 phường Thành Phước, thị xã Bình Minh.
Hậu quả là một người bị thương. Sau khi sự việc xảy ra, cơ quan công an đã mời những người trong vụ nổ súng.
Lên cơ quan làm việc, riêng Long đã bỏ trốn khỏi địa phương. Lực lượng công an đã thu giữ một khẩu súng giả.
Đầu đạn, 4 cây dao tự chế, 4 xe mô tô cùng một số tăng vật khác. Sau khi gây án, biết sẽ bị truy bắt.
Nên Long đã lẩn trốn đến nhiều tỉnh thành và bị cơ quan điều tra ra quyết định truy nã.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến ngày 28 tháng 2 năm 2024, Công an thị xã Bình Minh đã phát hiện Long.
Đang lẩn trốn tại ấp 1A, xã An Thạnh, huyện Bến Lức, tỉnh Long An nên phối hợp cùng công an huyện Bến Lức.
Tiến hành bắt giữ đối tượng và di lý về công an thị xã Bình Minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tai nạn giao thông dẫn đến ẩu đả, đánh nhau, điều này không phải là hiếm.
Có thể va chạm chỉ do vô ý.
Thế nhưng thời gian vừa qua liên tiếp các vụ việc sau khi va chạm giao thông.
Những người trong cuộc lại có hành vi bạo lực dẫn đến hệ lụy không đáng có, gây bức xúc trong dư luận.
Những hành vi này cần phải bị lên án và xử lý nghiêm nhằm bảo đảm an ninh trật tự cũng như văn hóa tham gia giao thông.
Những hình ảnh từ clip này đã nhận được sự quan tâm lớn của dư luận những ngày vừa qua.
Chỉ vì một va chạm giao thông nhỏ khi đi trên đường, hai thanh niên đã bất chấp đi vào đường cấm xe máy.
Để đuổi theo xe đã va quệt với mình.
Thậm chí còn có hành vi hung hãn côn đồ khi chặn các phương tiện có lái xe quay lại hành động của hai đối tượng.
Công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội đã nhanh chóng xác định hai đối tượng là Trần Văn Hiệp, 38 tuổi và Trịnh Thịnh, 44 tuổi.
Xuất phát từ việc đi từ trên cầu Vĩnh Tuy xuống đến chân cầu Vĩnh Tuy thì bị một xe ô tô khác ép vào và mở kính xe và nhổ nước bọt.
Thì mình cũng chưa hiểu lý do vì sao.
Mình cũng đuổi theo xe kia thì xe kia nó.
Rẽ lên vành hai thì mình cố tình đuổi theo lên trên đó.
Tiếp theo đó thì là có một người phụ nữ thì đi đằng sau thì quay clip mình, thì trong quá trình mà đang mất kiểm soát thì có xảy ra chửi bới xô.
Trước đó, hình ảnh lái xe Nguyễn Lê Tuấn Đức sinh năm 1991, trú tại thị trấn Thường Tín, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Dừng chiếc xe ô tô Mazda giữa đường Hoàng Quốc Việt và xuống xe cầm hai con dao dài chém nhiều nhát vào phân lốp của xe buýt.
Sau khi hai xe có va chạm giao thông như thế này đã cho thấy sự manh động của đối tượng.
Căn cứ vào hành vi của Nguyễn Lê Tuấn Đức, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã ra lệnh tạm giữ hình sự, củng cố hồ sơ, khởi tố đối tượng về hành vi hủy hoại tài sản.
Em cũng không biết là sự việc xảy ra khiến cộng đồng mạng ầm ĩ.

Sai, mình rất là hối hận vì việc đó. Và tất cả những cái hành vi này nó gây ra những cái ảnh hưởng rất xấu về vấn đề an ninh trật tự. Là nguyên nhân của những cái hoạt động này nó có thể xuất phát từ rất nhiều những cái khía cạnh, có thể là do bản thân những người tham gia giao thông đường bộ, người ta có thể là nóng tính.
Bên cạnh đó thì có một số những nguyên nhân khác liên quan đến nồng độ cồn. Trong.
Những trường hợp mà gây ra những cái tổn thất liên quan đến sức khỏe của người khác.
Thì có thể bị xử lý liên quan đến hành vi cố ý gây thương tích.
Hoặc cũng có thể xử lý đến những cái hành vi liên quan đến xâm phạm đến tính mạng, sức khỏe, danh dự và nhân phẩm. Ngoài ra.
Thì chúng tôi cũng có thể thực hiện các hoạt động xử lý liên quan đến những hành vi gây rối trật tự công cộng.
Mâu thuẫn từ những vụ va chạm giao thông đều có thể được xử lý ổn thỏa nếu các tài xế giữ được bình tĩnh, ứng xử văn hóa.
Tuy nhiên, với những hành vi côn đồ, hung hãn, bạo lực, dư luận cho rằng cần phải xử lý nghiêm minh.
Để chúng ta có một môi trường giao thông lành mạnh và ngăn chặn những hành vi tương tự xảy ra.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với các phòng nghiệp vụ và Công an huyện Tân Phú.
Vừa triệt phá đường dây đánh bạc qua mạng, bắt giữ nhiều đối tượng.
Số tiền giao dịch cá cược của đường dây đánh bạc này ước tính lên đến 1,5 tỷ đồng.
Trước đó, thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao chủ trì, phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai.
Và công an huyện Tân Phú cùng các đơn vị nghiệp vụ triển khai 4 tổ công tác tiến hành bắt giữ các đối tượng gồm Nguyễn Quốc Nam.
Nguyễn Tấn Đạt, Đỗ Văn Nhân, Thái Văn Đại Việt, Nguyễn Thanh Tuấn.
Tất cả cùng trú tại huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai, cùng nhiều tang vật, phương tiện được các đối tượng sử dụng vào việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc. Dạ em nạp vào tài khoản trên mạng á, xong rồi em nạp vào đó mới đầu là chỉ có 10 triệu thôi, tại chưa có tin. Thì sau đó cái em mới nạp 100 triệu, lấy một tài khoản 100 ngàn để em cắt nhỏ ra để em giao cho những khách, những anh em mà uy tín để chơi.
Quá trình điều tra, Công an tỉnh Đồng Nai xác định thông qua mạng Internet, Nguyễn Quốc Nam tổ chức cho các con bạc ở huyện Tân Phú.
Và một số địa phương khác cá cược bóng đá thắng thua bằng tiền qua website.
Nam mua tài khoản tổng, tài khoản master có 150.000 điểm, mỗi điểm tương ứng với 12.000 đồng, sau đó chia thành nhiều tài khoản quản lý agent.
Từ tài khoản quản lý có thể chia thành nhiều tài khoản trang, member để giao cho con bạc đăng nhập tham gia cá cược trực tiếp.
Mỗi điểm tương ứng với số tiền từ 15 đến 25 nghìn đồng.
Tỷ đồng. Căn cứ tài liệu, chứng cứ thu thập, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam các đối tượng trên để tiếp tục điều tra làm rõ.
Vụ án đang được các đơn vị liên quan phối hợp mở rộng điều tra.
Trong khi đó, một vụ đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện triệt phá, thu giữ tổng số tiền trên 647 triệu đồng và nhiều tăng vật có liên quan.
Cụ thể vào hồi 16 h 45 phút ngày 27 tháng 2, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra bắt quả tang trong căn nhà của Hoàng Văn Phí sinh năm 1975, trú tại đường Nguyễn Đình Lộc, khu vườn Sái, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
Có 14 đối tượng đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Tổ công tác thu giữ tại chiếu bạc và trên người các đối tượng tổng số tiền trên 647 triệu đồng và nhiều tăng vật liên quan khác.
Quá trình bắt giữ, lợi dụng lúc hỗn loạn, một số đối tượng khác đã bỏ trốn khỏi hiện trường và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ, đồng thời truy bắt các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại tỉnh Đồng Nai, Công an huyện Cẩm Mỹ đang lập hồ sơ xử lý đối tượng Nguyễn Ngọc Thúy, trú tại tỉnh Đồng Nai về các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Được bố mẹ cho tặng một thửa đất ở ấp 8 xã Sông Ray và được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng thửa đất này, Thúy đã chuyển nhượng cho một người dân trú tại huyện Cẩm Mỹ để thế chấp ngân hàng vay 350 triệu đồng.
Để bố mẹ không biết thì Thúy đã lên mạng xã hội đặt một giấy chứng nhận quyền sử dụng thửa đất trên với giá 5 triệu đồng của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Sau đó Thúy mang giấy tờ giả đi thế chấp vay 60 triệu đồng của một người dân trên địa bàn, thì người cho vay tiền phát hiện là sổ giả nên báo cơ quan công an.
Tại cơ quan công an, Thúy đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Qua quá trình điều tra truy xét, Công an huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa đã phát hiện và bắt giữ được nhóm nghi can gây ra vụ cướp tài sản xảy ra vào chiều tối ngày 26 tháng.
Nhóm nghi can gây án gồm 3 đối tượng Dương Quốc Vượng trú tại thành phố Cam Ranh, Kiều Minh Huy trú tại xã Vĩnh Ngọc và Giáp Nguyễn Hoàng Huy trú tại thành phố Nha Trang. Trước đó, ba đối tượng này rủ nhau trộm cắp tài sản. Khoảng hơn 16 giờ phát hiện chiếc xe máy cắm sẵn chìa khóa và một điện thoại để trên yên xe.
Cả nhóm định trộm cắp thì ông Nguyễn Văn Phô là chủ rẫy đi làm về.
Lợi dụng sơ hở, đối tượng Hoàng Huy đã chụp lấy chiếc điện thoại và bỏ chạy thì bị ông Phô chặn lại.
Các đối tượng đã tấn công làm ông Phô ngã xuống đất rồi lấy xe máy và điện thoại của nạn nhân tẩu thoát.
Qua truy xét vào tối ngày 27 tháng 2, Công an huyện Cam Lâm đã phối hợp với một số đơn vị của Công an thành phố Nha Trang bắt giữ được các đối tượng.
Ngay sau khi tiếp nhận hai đơn trình báo của người dân về việc bị kẻ gian đập cửa kính xe ô tô trộm cắp tài sản với giá trị lớn trên địa bàn huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khói Châu đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ nhằm xác minh làm rõ đối tượng.
Đối tượng thực hiện hai vụ trộm trên là Nguyễn Công Thái trú tại thành phố Hà Nội.
Tại cơ quan điều tra, Thái khai nhận từ khoảng cuối tháng 1 đến ngày 27 tháng 2, với thủ đoạn lợi dụng đêm tối, xe ô tô không có người coi giữ, phá kính lẻn vào tìm tài sản có giá trị để trộm cắp.
Thái đã thực hiện 4 vụ trên địa bàn huyện Khói Châu và 18 vụ tại các huyện khác trên địa bàn.
tại cơ quan điều tra thái khai nhận từ khoảng cuối tháng một đến ngày hai mươi bảy tháng hai với thủ đoạn lợi dụng đêm tối
tại cơ quan điều tra thái khai nhận từ khoảng cuối tháng một đến ngày hai mươi bảy tháng hai với thủ đoạn lợi dụng đêm tối